Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Đàm Hồng Quyết, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thôn Văn Hiến, xã Văn Phú, huyện Sơn Dương về hành vi tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Ngày 2 tháng 1 năm 2022 tại thôn Đồng Văn, xã Văn Phú, huyện Sơn Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Dương phối hợp với công an xã Văn Phú.
Đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Đàm Hồng Quyết.
Về hành vi tàng trữ, vận chuyển, lưu hành 44 tờ tiền Việt Nam mệnh giá 500.000 đồng giả.
Tương đương với 22 triệu đồng, đề nghị người dân khi phát hiện các đối tượng có hành vi làm tàng trữ.
vận chuyển, lưu hành tiền giả cần báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.